Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố bắt tạm giam Vũ Đăng Mạnh.
Trú tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về tội giết người.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 30 tháng 12 tại xóm Ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Nạn nhân là ông Nguyễn Thế Giới tử vong tại chỗ với nhiều vết đâm trên cơ thể và vợ là bà Nguyễn Thị Hợi bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, sau hơn 15 giờ tích cực điều tra, lực lượng công an xác định được nghi phạm là Vũ Đăng Mạnh.
Cùng chú tại xóm Ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Mạnh khai nhận phát hiện bạn gái và con trai của ông Nguyễn Thế Giới chuẩn bị kết hôn nên đã.